Tết Nguyên đán Canh Tý đã cận kề, trong những ngày này, nhiều hoạt động chăm lo Tết cho công nhân viên, người lao động đều được các địa phương chú trọng.
Và trong đó thì Công đoàn Khu Kinh tế Hải Phòng đã triển khai nhiều hoạt động chăm lo Tết, nhất là chăm lo cho gia đình công nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn, bệnh tật, mang Tết đến sớm với những cảnh đời không may mắn.
Tết Nguyên đán năm nay, mẹ con chị Hoàng Thị Vân, công nhân khu công nghiệp V-Ship Hải Phòng, đón năm mới trong ngôi nhà mái ấm công đoàn khang trang, sạch đẹp tại thôn 3, xã Hoa Đông, huyện Thủy Nguyên.